Và kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Trung Quốc ngày 18 tháng 1.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình đã tiến hành điện đàm.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chúc mừng Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc.
Về những thành tựu trong xây dựng, phát triển đất nước và đi sâu cải cách mở cửa trong thời gian qua.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, trải qua 70 năm kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao đến nay.
Mặc dù có những lúc thăng trầm, nhưng thực tiễn lịch sử đã cho thấy hữu nghị và hợp tác luôn là dòng chảy chính trong quan hệ hai đảng, hai nước.
Khẳng định chiến lược toàn diện là phù hợp với nguyện vọng thiết tha và lợi ích căn bản của nhân dân hai nước.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cho rằng hai bên cần gìn giữ tốt đẹp truyền thống hữu nghị.
Đẩy mạnh hợp tác thực chất cùng có lợi trên tất cả các lĩnh vực, tăng cường giao lưu nhân dân.
Tạo nền tảng xã hội vững chắc cho quan hệ song phương, kiên trì thông qua các biện pháp hòa bình để xử lý thỏa đáng những vấn đề còn tồn tại trong quan hệ giữa hai nước.
Trên cơ sở nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Qua đó thúc đẩy quan hệ Việt Trung phát triển ổn định, lành mạnh vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, hợp tác và phát triển trong khu vực và trên thế giới.
Thay mặt Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc, Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình chúc mừng nhân dân Việt Nam nhân dịp Tết Nguyên đán 2020.
Chúc mừng những thành tựu to lớn mà nhân dân Việt Nam đã đạt được từ Đại hội 12 đến nay.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình khẳng định, Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc hết sức coi trọng quan hệ láng giềng hữu nghị truyền thống với Việt Nam.
Sẵn sàng cùng với Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam tăng cường sự tin cậy chính trị, thúc đẩy hợp tác thực chất và hiệu quả trên các lĩnh vực.
Mang lại lợi ích thiết thực cho người dân hai nước, đẩy mạnh giao lưu nhân dân, tạo nền tảng dân ý vững chắc cho quan hệ hai nước.
Khẳng định Trung Quốc sẽ tích cực ủng hộ Việt Nam hoàn thành tốt nhiệm vụ Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021 và Chủ tịch Luân phiên ASEAN hai nghìn hai mươi.
Thưa quý vị, sáng nay Tiểu ban Kinh tế Xã hội của Đại hội Đảng lần thứ 13 đã họp phiên toàn thể thứ 6 dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, trưởng tiểu ban.
Tại phiên họp, tiểu ban nghe tổ biên tập báo cáo thảo luận cho ý kiến vào ba nội dung, gồm hai dự thảo báo cáo đã được tổ biên tập hoàn thiện.
Thông qua nội dung của các báo cáo tóm tắt phục vụ Đại hội Đảng các cấp để trình Bộ Chính trị cho ý kiến và dự thảo kế hoạch hoạt động năm 2020 của tiểu ban và tổ biên tập.
Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị tiểu ban tập trung thảo luận cho ý kiến về các vấn đề gồm nhận định, đánh giá tình hình.
Trong đó đánh giá tổng quát mà tổ biên tập thống nhất là trong 10 năm qua.
Thủ tướng cho rằng cần đánh giá sâu sắc hơn nữa các lĩnh vực với tinh thần không tô hồng cũng không bôi đen.
Trong đó lưu ý đánh giá về kinh tế tập thể, hợp tác xã, tổ chức sản xuất, cơ cấu lại ngành nông nghiệp, phát triển du lịch, kết cấu hạ tầng.
Tài nguyên, bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu, các vấn đề nổi lên về văn hóa xã hội.
Cần tiếp tục rà soát kỹ, bảo đảm sát thực tiễn, không xa rời với điều kiện bối cảnh đất nước.
Về phương hướng nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm, Thủ tướng đề nghị thảo luận những vấn đề nào cần lưu tâm hơn.
Như khơi thông, huy động sử dụng hiệu quả nguồn lực để phát triển hài hòa, bền vững các trụ cột kinh tế, văn hóa xã hội, môi trường, an ninh quốc phòng, đối ngoại.
Theo kế hoạch tổng thể hoạt động của tiểu ban trong năm 2020, Thủ tướng nêu rõ có rất nhiều việc phải làm.
Cần tiếp tục nghe thêm ý kiến, hoàn thiện báo cáo trình Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Thưa quý vị, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước, các bộ ngành, các tập đoàn và tổng công ty cần phải đổi mới tư duy chiến lược.
Thể hiện rõ tinh thần kiến tạo phục vụ.
Không phải là mệnh lệnh hành chính quan liêu, tạo mọi điều kiện cho doanh nghiệp phát triển vì lợi ích tổng thể của nền kinh tế đất nước.
Đó là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị triển khai nhiệm vụ năm 2020 của Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp được tổ chức vào chiều nay.
Thủ tướng cho rằng năm 2019, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước đã làm được một số việc quan trọng, góp phần kiểm soát lạm phát, ổn định vĩ mô.
Tuy nhiên vẫn còn tình trạng chậm tiến độ một số công việc quan trọng.
Như chậm xử lý đối với một số dự án đầu tư kém hiệu.
Quả, chậm cổ phần hóa thoái vốn, chậm chuyển giao doanh nghiệp về SCIC.
Còn một số tập đoàn tổng công ty chưa hoàn thành chỉ tiêu kế hoạch về doanh thu, lợi nhuận, nộp ngân sách, còn có trường hợp thua lỗ.
Việc sắp xếp lại nhà đất trong doanh nghiệp nhà nước còn vướng mắc.
Mà nó kéo theo rất nhiều vấn đề mà cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước chúng ta chưa làm tốt theo lộ trình.
Đặc biệt là cán bộ tập đoàn chậm củng cố.
Chậm mạnh dạn thay đổi cán bộ yếu kém năng lực.
Có một số cán bộ của chúng ta chưa thực sự bám thực tiễn.
Cho nên giải quyết công việc nó cũng còn chưa thuyết phục.
Vẫn tháo gỡ chậm, thời gian dài, trong khi cuộc sống thì nó không chờ đợi ai.
Chúng ta cần phải lưu ý chất lượng thẩm định phê duyệt đối với một số dự án đầu tư còn thấp.
Và điều rất lưu ý các đồng chí hôm nay là tất cả các tập đoàn tổng công ty.
Không đạt kế hoạch đầu tư phát triển, một số dự án trọng điểm chậm tiến độ.
Thủ tướng cũng chỉ rõ về cơ chế chức năng nhiệm vụ của ủy ban vẫn chưa hoàn thiện.
Trồng chéo, thiếu rõ ràng gây cản trở khó khăn vướng mắc trong quá trình.
Triển khai kế hoạch của các tập đoàn tổng công ty.
Chính các đồng chí chưa đề xuất được những cái thể chế để sửa những vấn đề này thuộc về trách nhiệm chính phủ.
Có cái luật chúng ta phải trình Quốc hội. Sắp tới đây. Cái gì tháng 5 mình trình Quốc hội nó sửa.
Chính phủ trình, cái gì thuộc nghị định của chính phủ mà phải sửa.
Chính vì vậy mà tôi đề nghị với các đồng chí là phải nâng cao tinh thần trách nhiệm, quan hệ hợp tác.
Ủy ban các bộ ngành với các tập đoàn tổng công ty là một cái nguyên nhân chậm trễ. Quyền anh quyền.
Tôi đấy, đã có những xuất hiện hợp ích hợp tác giữa quản lý ngành và.

Phải đổi mới mạnh mẽ, tập trung xử lý yếu kém tốt hơn, thay đổi tư duy cách làm.
Khối doanh nghiệp này cần phải có tầm nhìn vươn lên mạnh mẽ, khơi dậy niềm tự hào, tự tôn dân tộc.
Bởi đây là lực lượng tiên phong đưa đất nước vững bước tiến lên con đường đổi mới, hội nhập và phát triển.
Thưa quý vị, sáng nay, lễ tang ba liệt sĩ công an nhân dân hy sinh tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức.
Thành phố Hà Nội đã được Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức trọng thể.
Theo nghi thức của lực lượng công an nhân dân. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến viếng và ghi sổ tang.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình và đoàn văn phòng Chính phủ.
Do Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng làm trưởng đoàn, đã vào viếng ba liệt sĩ Công an Nhân dân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cùng chia buồn với gia đình.
Ghi sổ tang, Thủ tướng bày tỏ vô cùng thương tiếc các đồng chí.
Đại tá Nguyễn Huy Thịnh, Đại úy Nguyễn Công Huy, Thượng úy Dương Đức Hoàng Quân là những cán bộ cơ quan công an nhân dân dũng cảm.
Hy sinh thân mình để bảo vệ an ninh quốc gia, an toàn cho xã hội và đất nước.
Các đồng chí là những tấm gương cho cán bộ lực lượng vũ trang cùng học tập.
Hướng tới kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, sáng nay tại Hà Nội.
Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh và Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đã tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia với chủ đề Đảng Cộng sản Việt Nam, trí tuệ, bản lĩnh.
Đổi mới vì độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh chủ trì hội thảo.
Hội thảo được tổ chức trực tuyến tại 69 điểm cầu trên toàn quốc.
Phát biểu khai mạc hội thảo, đồng chí Trần Quốc Vượng khẳng định.
Sự lãnh đạo sáng suốt và đúng đắn của Đảng là cội nguồn của những thắng lợi vẻ vang mà nhân dân ta giành được.
Trong suốt 90 năm qua và đề nghị hội thảo tập trung làm rõ thêm những thành tựu của cách mạng Việt Nam.
Đặc biệt là những thành tựu qua 35 năm đổi mới, đề xuất những định hướng, giải pháp nhằm phát triển đất nước bền vững.
Và xây dựng Đảng thật trong sạch vững mạnh.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung làm rõ hơn vai trò lãnh đạo của Đảng.
Ý nghĩa quan trọng của công tác xây dựng Đảng đối với những thành công của cách mạng Việt Nam.
Và các giải pháp xây dựng Đảng ngày càng xứng đáng với vai trò một đảng cầm quyền.
Kết luận hội thảo, đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá cao nội dung hội thảo.
Coi đây là những đóng góp quan trọng và thiết thực cho công tác nghiên cứu, tuyên truyền.
Giáo dục lịch sử Đảng Cộng sản Việt Nam, củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Thưa quý vị, chiều nay, đoàn công tác của Quân ủy Trung ương Bộ Quốc phòng do Đại tướng Ngô Xuân Lịch,
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và chúc Tết tại cơ quan Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Và các điểm cầu trực tuyến trong toàn lực lượng trên địa bàn cả nước.
Trong năm 2019, lực lượng bộ đội biên phòng đã nắm chắc tình hình, chủ động tham mưu với Đảng.
Nhà nước những chủ trương biện pháp quản lý bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới.
Kịp thời phát hiện, xử lý hiệu quả các vụ việc diễn ra ở biên giới, vùng biển.
Các đơn vị bộ đội biên phòng tích cực đấu tranh có hiệu quả các loại tội phạm.
Đặc biệt là ma túy, với 3 tấn ma túy các loại, giải cứu tiếp nhận 70 nạn nhân trong các vụ buôn bán người qua biên giới.
Nhiều chiến sĩ hy sinh giữ vững bình yên nơi biên giới.
Ghi nhận biểu dương những kết quả thành tích trong thực hiện nhiệm vụ cũng như công tác chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 của lực lượng bộ đội biên phòng.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch yêu cầu các cơ quan đơn vị tăng cường công tác quản lý, bảo vệ biên giới địa bàn.
Làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, kỷ luật, bảo đảm an toàn, tổ chức đón Tết vui tươi, an toàn, tiết kiệm.
Tổ chức đón tiếp các đoàn đại biểu lực lượng bảo vệ biên giới, chính quyền địa phương nước tiếp giáp sang thăm.
Chúc Tết bảo đảm trọng thị, an toàn, đoàn kết hữu nghị.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ chương trình hội nghị hẹp Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN.
Hôm nay, quan chức cao cấp các nước ASEAN đã nhóm họp tại Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng chủ trì cuộc họp.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Quốc Dũng đã giới thiệu về chủ đề ưu tiên và sáng kiến.
Do Việt Nam đề xuất trong năm 2020.
Theo đó, những đề xuất của Việt Nam sẽ trải rộng trên mọi lĩnh vực hợp tác ASEAN.
Dựa trên các nội dung chính gồm xây dựng cộng đồng, quan hệ đối ngoại.
Và quảng bá hình ảnh của ASEAN tới cộng đồng quốc tế.
Trưởng som ASEAN của Việt Nam khẳng định là Chủ tịch ASEAN 2020.
Việt Nam sẽ phấn đấu hết sức mình vì thành công của cộng đồng ASEAN.
Vì một ASEAN đoàn kết, nhất trí, đóng vai trò trung tâm trong khu vực và hướng về tương lai.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, nhiều doanh nghiệp Nhật Bản đã lựa chọn Việt Nam là điểm đến đầu tư.
Thu mua nguyên liệu và chế biến nông sản, phục vụ nhu cầu xuất khẩu sang Nhật Bản.
Việt Nam Nhật Bản đã đạt được nhiều kết quả tích cực trong hợp tác phát triển nông nghiệp.
Và sẽ tiếp tục đẩy mạnh hợp tác xây dựng chuỗi giá trị thực phẩm bền vững trong thời gian tới.
Đây là thông điệp được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản.
Đưa ra tại hội thảo xúc tiến đầu tư chuỗi giá trị thực phẩm do Văn phòng đại diện JICA tại Việt Nam.
Và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh ngày 16 tháng 1.
Thời gian qua, nhiều doanh nghiệp Nhật Bản lựa chọn Việt Nam là điểm đến đầu tư.
Thu mua nguyên liệu và chế biến nông sản phục vụ nhu cầu xuất khẩu về Nhật Bản.
Ngoài điều kiện tự nhiên, đất nước thuận lợi cho phát triển sản xuất nông nghiệp.
Những năm gần đây, kinh tế Việt Nam liên tục tăng trưởng tốt.
Nhu cầu tiêu dùng nông sản thực phẩm ngay tại Việt Nam cũng tăng cao.
Gần 29 triệu khách du lịch đến với Hà Nội trong năm 2019.
Đó là con số đầy ấn tượng vừa được đưa ra tại hội nghị triển khai nhiệm vụ phát triển du lịch năm 2020 của ngành du lịch thủ đô.
Trong đó có hơn 7 triệu lượt khách quốc tế, tăng 17% so với năm 2018.
Khách du lịch nội địa đạt gần 22 triệu lượt, tăng 8% so với năm 2019.
Tổng thu từ khách du lịch ước đạt khoảng 103.800 tỷ đồng, tăng 34% so với năm trước.
Đây là bước phát triển tốt nhất của du lịch thủ đô từ trước đến nay.
Như vậy, Hà Nội đã về đích sớm 3 năm so với mục tiêu 5,7 triệu khách du lịch quốc tế mà nghị quyết số 6 đề ra.
Theo đánh giá của Sở Du lịch Hà Nội.
Việc quảng bá trên kênh truyền hình CNN góp phần giúp lượng khách đến Hà Nội tăng trong thời gian qua.
Bình quân trong 2 năm gần đây, lượng khách quốc tế đến Hà Nội tăng khoảng 16 đến.
Ngoài ra, việc tăng cường liên kết du lịch với nhiều tỉnh thành phố đã giúp cho việc quảng bá du lịch thủ đô thêm sức lan tỏa.
Sau hơn 2 tuần Nghị định 100 của Chính phủ có hiệu lực, tình hình tai nạn giao thông đã giảm đáng kể.
Nghị định 100 đã tạo ra hiệu ứng mạnh mẽ, khơi dậy tinh thần nói không với nồng độ cồn khi lái xe trên cả nước.
Đây là đánh giá được đưa ra tại buổi họp báo vừa được tổ chức ngày hôm nay.
Sau 2 tuần ra quân triển khai thực hiện nghị định, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã kiểm tra xử lý 54.892 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phạt tiền 49 tỷ 738 triệu đồng.
Trong đó, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã kiểm tra phát hiện xử lý 6.279 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, phạt tiền 21 tỷ 013 triệu đồng.
Tai nạn giao thông giảm 31 vụ, giảm 38 người chết, giảm 57 người bị thương.
Thưa quý vị, chiều nay tuyến đường sắt Bắc Nam đoạn qua đèo Hải Vân thuộc địa phận thành phố Đà Nẵng đã được thông xe trở lại.
Sau khi ngành đường sắt khắc phục sự cố một toa xe của đoàn tàu SE 3 đã bị chật bánh.
Trước đó vào khoảng 10 giờ 30 phút sáng nay, tàu SE 3 chạy theo hướng từ Bắc vào Nam đã bất ngờ trật bánh toa xe số 8 khi đang qua đèo Hải Vân.
Tại km 766+550 thuộc khu gian Hải Vân Bắc và Hải Vân.
Thời điểm xảy ra vụ việc.
Tàu chạy với tốc độ dưới 30 km một giờ.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, ngành đường sắt đã tập trung nhân lực và thiết bị đến hiện trường cứu hộ.
Đến 16 giờ, sự cố đã được khắc phục, tuyến đường sắt Bắc Nam đoạn qua đèo Hải Vân đã thông trở lại.
Nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam hai bị can là cán bộ nhà máy ô tô VAM.
Bao gồm ông Nguyễn Đức Toàn, Phó Giám đốc nhà máy ô tô VAM và Trần Thị Thanh Tâm, cán bộ nhà máy ô tô VAM để điều tra về tội tham mô tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát đang khẩn trương mở rộng điều tra vụ án, truy tìm tài sản thu lợi bất chính để có biện pháp xử lý theo quy định của pháp luật.
Nhà máy ô tô VAM là dự án thuộc Tổng Công ty Máy Động lực và Máy Nông nghiệp Việt Nam, trực thuộc Bộ Công Thương, có địa chỉ tại tỉnh Thanh Hóa.
Dự án triển khai từ năm 2004 với tổng mức đầu tư khoảng 600 tỷ đồng, mua lại nhà máy từ Hàn Quốc.
Chuyển sang thông tin khác, thưa quý vị, sáng nay, Công an thành phố Biên Hòa và Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ 3 đối tượng buôn bán pháo để điều tra về hành vi buôn bán hàng cấm.
Chiều ngày 15 tháng 1, lực lượng chức năng bắt quả tang đối tượng Lã Thị Trạng ngụ tại huyện Trảng Bom, tàng trữ trái phép 125 hộp và 4 khoanh pháo nổ.
Trạng khai mua số pháo trên từ một đối tượng chưa rõ lai lịch, sau đó đưa về địa phương tìm người bán lại để kiếm lợi phi pháp.
Cùng chiều cùng ngày, Công an thành phố Biên Hòa đã bắt quả tang Nguyễn Ngọc Sơn và Lê Nguyễn Thanh Huy đang chở pháo đi bán tại khu phố 5, phường Long Bình.
Tăng vật thu giữ là hàng chục kg pháo hoa. Hiện cả ba đối tượng đã bị tạm giữ hình sự để xử lý theo quy định của pháp luật.

Về vấn đề này, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Trung tá Tạ Thị Hồng Minh, Phó trưởng phòng hướng dẫn tuyên truyền và điều tra giải quyết tai nạn giao thông, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Năm hình thức giám sát đối với lực lượng công an nhân dân được quy định trong thông tư 67 gồm.
Thứ nhất, thông qua các thông tin công khai của Công an Nhân dân và phản hồi qua các phương tiện thông tin đại chúng.
Thứ hai, thông qua các chủ thể giám sát theo quy định của pháp luật.
Thứ ba, thông qua tiếp xúc giải quyết trực tiếp công việc với cán bộ chiến sĩ.
Thứ tư, thông qua kết quả giải quyết các vụ việc, đơn thư, khiếu nại, tố cáo, kiến nghị và phản ánh.
Đáng chú ý, đây là lần đầu tiên Bộ Công an quy định chi tiết về hình thức giám sát thứ năm là thông qua thiết bị ghi âm, ghi hình hoặc quan sát trực tiếp.
Điều 10 thông tư 67 cũng nêu rõ, nhân dân giám sát công an nhân dân phải khách quan, trung thực, đúng quy định của pháp luật.
Việc sử dụng thiết bị ghi âm ghi hình để giám sát lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ trên đường không phải là câu chuyện mới.
Thực tế, nhiều đoạn video clip ghi nhận cả những điểm tích cực và tiêu cực của lực lượng chức năng đã được người dân tự đăng tải trên các trang mạng xã hội.
Nhiều trường hợp đã giúp xử lý các cán bộ nhũng nhiễu bảo kê, hoặc ngược lại giúp lực lượng chức năng có bằng chứng để xử lý vi phạm của người tham gia giao thông.
Thế nhưng việc người dân thực hiện quyền của mình như thế nào để cho đúng pháp luật là điều đáng quan tâm. Vâng, lời đầu tiên cũng xin cảm ơn bà đã nhận lời mời tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân. Bà có thể chia sẻ về mục đích của thông tư số 67, nhất là quy định về việc giám sát của nhân dân thông qua các thiết bị ghi âm, ghi hình hoặc là quan sát trực tiếp. Thông tư 67.
Quy định về thực hiện dân chủ trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông. Thì cái thông tư này ra đời cũng nhằm bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức, cá nhân, phát huy cái quyền làm chủ của nhân dân.
Và đồng thời thì cũng nâng cao cái chất lượng, hiệu quả và đáp ứng được cái yêu cầu thực tiễn của lực lượng công an nhân dân trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ và từng bước hiện đại.
Vâng, việc giám sát được đặt ra là để hoạt động của lực lượng thi hành công vụ, trong đó có cảnh sát giao thông được công khai và minh bạch.
Mặc dù người dân được quyền giám sát, thế nhưng việc giám sát được thực hiện như thế nào để tránh sai phạm luật?
Khi thực hiện việc giám sát thì trước tiên người dân phải chấp hành đúng các quy định của pháp luật, có thái độ văn minh, lịch sự.
Và việc giám sát thì cũng phải mang tính xây dựng, trung thực, khách quan, không được cắt cúp, lồng ghép các hình ảnh, câu từ vào các hoàn cảnh, ngữ cảnh khác.
Và tại những cái nơi mà đã được căng.
Dây cũng như là có những cái cọc tiêu hình chóp nón thì người dân phải đứng ngoài phạm vi cái giới hạn bảo đảm trật tự an toàn giao thông để không làm ảnh hưởng đến cái hoạt động bình thường của cán bộ chiến sĩ khi thi hành nhiệm vụ.
Người dân thì cũng cần phải hiểu rõ là trên mạng xã hội thì cũng có những cái mặt tích cực và có những cái mặt tiêu cực.
Vì vậy, khi có những cái hình ảnh mà người dân đưa lên mạng thì người dân cũng phải tự chịu trách nhiệm với những cái thông tin mà mình đưa lên.
Và thực ra thì tất cả những thông tin đó nó phải đảm bảo.
Đúng với các quy định của pháp luật, phù hợp với quy chuẩn văn hóa.
Và nếu những cái hành vi mà vi phạm pháp luật, tức là như tôi đã nói trên là lồng ghép, cắt cúp các hình ảnh và các ngữ cảnh khác.
Thì tùy vào từng mức độ vi phạm, người dân sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Vâng, vậy trong trường hợp người dân ghi lại được những hình ảnh sai phạm của lực lượng thi hành công vụ.
Thì những hình ảnh đó được gửi về đâu và quy trình xử lý như thế nào ạ?
Khi mà người dân ghi nhận được những cái thông tin.
Hình ảnh vi phạm của cán bộ chiến sĩ.
Thì tốt nhất là nên gửi trực tiếp đến phòng cảnh sát giao thông, công an địa phương để được giải quyết nhanh chóng kịp thời.
Cũng có thể gửi lên cổng thông tin điện tử của Bộ Công an, của Cục Cảnh sát Giao thông và của Công an các địa phương.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của bà.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần tin trong nước tối nay của chúng tôi.
Và tiếp nối chương trình, mời quý vị khán giả cùng đến với những thông tin quốc tế nổi bật.
Có trong bản tin GMT +7 cùng với biên tập viên Thanh Huyền.
Vâng, xin được cảm ơn chị Mỹ Linh.
Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin GMT +7 của Truyền hình Nhân dân.
Sau đây là những thông tin đáng chú ý sẽ có trong bản tin tối nay.

Theo kết quả khảo sát này, thì khu vực Đông Nam Á hiện đang phải đối mặt với 3 vấn đề cấp bách.
Bất ổn chính trị, suy thoái kinh tế và biến đổi khí hậu được coi là ba mối quan ngại an ninh cấp bách nhất của khu vực Đông Nam Á trong năm 2000.
Kế tiếp là lo ngại về căng thẳng tại một số khu vực và mối đe dọa từ chủ nghĩa khủng bố.
Kết quả khảo sát cũng cho thấy Nhật Bản tiếp tục là đối tác được tin cậy nhất tại khu vực.
Tiếp đến là Liên minh châu Âu, Mỹ, Trung Quốc và Ấn Độ.
Khảo sát được tiến hành với 1.308 người đến từ 10 quốc gia ASEAN, trong đó chủ yếu là các quan chức chính phủ, giới nghiên cứu, học giả và giới kinh doanh.
Tổng thống Iran Hassan Rouhani ngày hôm nay vừa cho biết nước này hiện đang làm giàu urani ở mức nhiều hơn so với khi ký thỏa thuận hạt nhân năm 2015.
Cũng trong ngày hôm nay, Ngoại trưởng Iran Mohammad Javad Zarif cũng lên tiếng chỉ trích các nước châu Âu thất bại trong việc thực hiện các cam kết của mình trong thỏa thuận hạt nhân.
Phía Iran cũng giải thích rằng việc họ vi phạm các cam kết là để phản ứng với việc Mỹ rút khỏi thỏa thuận này và áp đặt trừng phạt.
Cũng như để đáp lại sự chậm chạp của châu Âu trong việc tạo điều kiện cho các giao dịch ngân hàng và hoạt động xuất khẩu dầu mỏ của Iran.
Đảng cầm quyền nước Nga thống nhất ngày hôm nay đã nhất trí đề cử người đứng đầu cơ quan thuế Liên bang Nga Mikhail Mishustin làm thủ tướng mới.
Đề xuất ông Mikhail Mishustin giữ cương vị thủ tướng đã đạt được sự đồng thuận tuyệt đối.
Trước đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã đề cử ông Mishustin, 53 tuổi, làm thủ tướng mới.
Trong điều kiện nền kinh tế phải chống trả với các biện pháp trừng phạt cũng như các cục diện bất lợi trên thế giới.
Cơ quan thuế của ông Mikhail Mishustin đã có đóng góp xuất sắc cho ngân sách tiêu diệt đa phần các mô hình thuế xám, chống ngầm hóa doanh nghiệp.
Sau khi Duma quốc gia thông qua, Nga sẽ có tân thủ tướng là một nhà kỹ trị thực thụ, nổi tiếng với mục tiêu số hóa nền kinh tế và xã hội.
Ngân hàng Trung ương Trung Quốc vừa bơm thêm hàng chục tỷ đô la Mỹ vào nền kinh tế trong bối cảnh nhu cầu tiền mặt dịp Tết Nguyên đán tăng cao.
Cụ thể, Ngân hàng Trung ương Trung Quốc bơm thêm 300 tỷ nhân dân tệ, tương đương 44 tỷ đô la Mỹ vào hệ thống tài chính thông qua các công cụ cho vay trung hạn.
Và 100 tỷ nhân dân tệ, khoảng 14 tỷ đô la Mỹ, thông qua nghiệp vụ thị trường mở.
Giới phân tích dự báo các doanh nghiệp và người dân Trung Quốc cần 3.800 tỷ nhân dân tệ.
Tiền mặt trong dịp nghỉ Tết. Các ngân hàng cũng cần tiền mặt cho hoạt động trả thuế và đáp ứng yêu cầu về dự trữ.
Giới chức Trung Quốc đã ra tín hiệu tiếp tục giảm lãi vay cho doanh nghiệp trong năm nay.
Đây là một phần kế hoạch của chính phủ Trung Quốc nhằm bình ổn tăng trưởng kinh tế.
Chính phủ Đức vừa cho biết, giới chức nước này đã nhất trí về kế hoạch đóng cửa các nhà máy nhiệt điện than trên toàn quốc vào thời điểm cuối thập niên 30 của thế kỷ 21.
Việc đánh giá tác động của quyết định đóng cửa các nhà máy nhiệt điện than sẽ được thực hiện vào năm.
2026 và năm 2029 nhằm tiến tới xác định rõ khả năng Đức có thể loại bỏ các nhà máy nhiệt điện than hay không vào năm hai nghìn.
Thời hạn chót để cân nhắc về triển khai quyết định này là năm 2038.
Chính phủ liên bang đã phê duyệt kế hoạch chi tới 40 tỷ euro vào năm 2038 để bù đắp những tác động của quyết định trên đối với những khu vực bị ảnh hưởng.
Hiện có tới 1/3 lượng điện năng tiêu thụ tại Đức được tạo ra từ việc đốt than đá.
Chính phủ Hàn Quốc vừa thông báo.
Seoul sẽ dành một khoản ngân sách trị giá 24,2 nghìn tỷ won, tương đương với 21 tỷ đô la Mỹ để đầu tư phát triển trong lĩnh vực khoa học công nghệ và trí tuệ nhân tạo AI trong năm 2000.
Ngân sách quốc gia của Hàn Quốc dành cho lĩnh vực nghiên cứu và phát triển khoa học trong năm 2019 đã gia tăng đột biến tới 18% so với năm trước đó.
Lên mức hơn 20.000 tỷ won. Nền kinh tế lớn thứ tư châu Á cũng đang nỗ lực thúc đẩy các tiềm năng trong ngành chế tạo và cơ sở hạ tầng.
Mạng truyền thông 5G thế hệ tiếp theo.
Trong khi đó, 1,1 nghìn tỷ won đã được dành để phát triển các chip xử lý bộ nhớ, có thể bắt chước bộ não của con người.
Hàn Quốc cũng đang lên kế hoạch lần đầu tiên phóng tên lửa lên vũ trụ vào năm 2025.
Thưa quý vị, trí thông minh nhân tạo AI đang được áp dụng rộng rãi trong nhiều lĩnh vực của cuộc sống và cả việc phỏng vấn các ứng viên đi xin việc.
Đây là cách làm hiện đại tại Hàn Quốc. Điều này lại khiến giới trẻ Hàn Quốc đối mặt với nguy cơ thất nghiệp cao khi họ phải sáng tạo và năng động hơn nhằm ghi điểm với AI.
Cuộc cạnh tranh giữa các sinh viên mới ra trường đang trở nên khốc liệt hơn bao giờ hết.
Ngồi trước màn hình máy tính và thu âm giọng nói.
Kim Seok-woo đang tập luyện cho buổi phỏng vấn xin việc sắp tới.
Nhưng người mà cậu sinh viên 22 tuổi này đối mặt không phải ai khác mà chính là thuật toán máy tính trí tuệ nhân tạo AI.
Một công cụ đánh giá năng lực của Kim Seok Gu đối với công việc.
Kim Suk-woo, sinh viên chuyên ngành quản lý tại một trong những trường đại học hàng đầu Hàn Quốc, đã từng thất bại trong buổi phỏng vấn trước đó với AI.
Những người tìm việc làm đang gồng mình để phát huy hết khả năng trước các nhà tuyển dụng.
Để gây sự chú ý. Nhưng họ không thể qua mắt AI như vậy.
Tôi thấy hoang mang và hơi mất niềm tin nếu phỏng vấn AI trở nên phổ biến.
Chắc chắn để chuẩn bị cho những buổi phỏng vấn với máy tính thế này sẽ tốn nhiều thời gian và công sức hơn.
Tôi cũng không biết sẽ phải chuẩn bị gì và mọi sự chuẩn bị dường như vô nghĩa.
Vì AI sẽ đọc được biểu cảm trên khuôn mặt nếu chúng ta bịa đặt ra điều gì đó.

Đang ngày càng được nhiều công ty tại Hàn Quốc sử dụng để hỗ trợ quá trình lựa chọn các ứng viên.
Theo Viện Nghiên cứu Kinh tế Hàn Quốc, gần 1/4 trong số 131 tập đoàn hàng đầu nước này.
Đang sử dụng hoặc có kế hoạch sử dụng AI cho quá trình tuyển dụng.
Điều này đồng nghĩa nỗ lực để ghi điểm với AI giữa các ứng viên trở nên quyết liệt hơn. 적극적인 학과 활동을 통해 과 대표와 그래서
Cùng với đó, các lớp học ứng xử với AI trong tuyển dụng đang phát triển nhanh chóng.
Với những khóa học chỉ kéo dài 3 giờ nhưng học phí lên đến 100.000 won.
Tương đương 2 triệu Việt Nam đồng cho các ứng viên chuẩn bị tham gia cuộc phỏng vấn bằng AI.
Trước đây, nếu 10.000 người cùng nộp hồ sơ, thì chỉ khoảng 300 ứng viên được phỏng vấn.
Nhưng công nghệ AI có thể đưa ra cơ hội được phỏng vấn và làm kiểm tra với tất cả ứng viên.
Như vậy, cơ hội sẽ được trao cho nhiều người hơn.
Đánh giá tính cách hay tố chất của một người chỉ thông qua những bài kiểm tra với AI sẽ không thể toàn diện.
đó là một bài kiểm tra của một người

Tôi nghĩ vẫn cần xen kẽ những bài kiểm tra hoặc phỏng vấn với con người.
Một cuộc thăm dò cho thấy 9 trên 10 người dân Hàn Quốc được hỏi tin rằng thị trường việc làm sẽ thu hẹp do cách mạng công nghiệp 4.
Và có tới 76% lo ngại sự thay đổi công nghệ sẽ đe dọa nghề nghiệp của họ.
Hàn Quốc đang là một trong những quốc gia đi đầu tại châu Á trong việc triển khai cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Để thúc đẩy một mô hình tăng trưởng mới dựa trên sự sáng tạo.
Nhưng đây cũng là quốc gia có tỷ lệ thất nghiệp ở lứa tuổi thanh niên lên tới 10%.
Với con số kỷ lục 1 triệu người trẻ tuổi thất nghiệp trong năm 2015.
Diễn đàn Kinh tế Thế giới dự báo hơn 5 triệu việc làm tại 15 quốc gia phát triển nhất thế giới.
Trong đó có Hàn Quốc, sẽ bị mất đi trong giai đoạn từ 2015 đến 2020 do cách mạng công nghiệp 4.
Còn Ngân hàng Thế giới cảnh báo 2/3 số việc làm ở các nước đang phát triển đang bị đe dọa.
Bởi công nghệ robot tự động.
Cứ mỗi lần thế giới bước sang một cuộc cách mạng công nghiệp mới, người lao động lại gặp thách thức.
Với sự phổ biến của công nghệ robot, trí tuệ nhân tạo, ngày nay người lao động tại bất cứ đâu.
Cũng sẽ phải trang bị những kỹ năng để làm chủ các công nghệ thông minh này.
Và đến đây thì bản tin GMT cộng 7 tối nay xin được dừng lại.